Có thêm những hình thức giải trí đa dạng và giao lưu với bạn bè ở mọi vùng miền khác nhau.
Tuy nhiên, nếu không được kiểm soát và quản lý một cách chặt chẽ, truyền thông sẽ mang đến những ảnh hưởng tiêu cực đối với trẻ em.
Vậy làm thế nào để phát huy tốt nhất vai trò của thông tin và truyền thông trong việc bảo vệ quyền lợi của trẻ em?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân.
Trong bối cảnh xã hội hiện đại, truyền thông có một vai trò hết sức quan trọng, đặc biệt đối với sự phát triển của trẻ em.
Nếu có sự kiểm soát và quản lý tốt từ cha mẹ, các phương tiện truyền thông sẽ giúp cho trẻ sớm nâng cao nhận thức về thế giới xung quanh cũng như giáo dục những kỹ năng cần thiết cho trẻ.
Bên cạnh đó, sách báo, các xuất bản phẩm cũng là những phương tiện truyền thông tốt cho trẻ và giúp trẻ hình thành thói quen đọc sách từ nhỏ.
Trong nhiều trường hợp, các phương tiện truyền thông và cơ quan báo chí còn hỗ trợ các cơ quan quản lý nhà nước trong việc bảo vệ trẻ em trước các vấn đề như bị bạo hành, xâm hại tình dục, bóc lột sức lao động.
Trên thế giới ngày càng có nhiều chiến dịch truyền thông online về bảo vệ trẻ em được tạo ra trên các trang mạng xã hội.
Qua đó có nhiều quốc gia đã sử dụng thành công công cụ này để truyền thông đến cộng đồng.
Tại Việt Nam cũng đang ngày càng có nhiều chiến dịch truyền thông về bảo vệ trẻ em được phát động để lan tỏa mạnh mẽ thông điệp này đến với cộng đồng.
Có thể nói là thông qua các cái sản phẩm cũng như là các cái kênh truyền thông như là báo viết, báo hình, báo nói cũng như là qua mạng xã hội.
Thì là cái việc giới thiệu những cái quy định của luật pháp chính sách, đưa những cái chuyên trang, chuyên mục, các cái tin bài và đặc biệt là trong cái thời gian gần đây.
Thì chúng ta rất quan tâm đến hướng dẫn những cái kỹ năng tự bảo vệ, hướng dẫn những cái kỹ năng sống cho trẻ em, giúp cho các em có thể là chủ động.
Trong cái việc là tránh khỏi những cái hiểm họa cũng như là những cái rủi ro.
Bên cạnh đó thì các cơ quan thông tin đại chúng thì cũng giúp cho cha mẹ cũng như là đội ngũ thầy cô giáo là những người mà gần gũi nhất với trẻ em.
Thì cũng hiểu cũng như là nắm bắt được những cái quy định mới của luật trẻ em, của Nghị định số.
56 liên quan đến các cái nội dung mà để chúng ta bảo đảm cái thực hiện quyền trẻ em ở Việt Nam.
Không thể phủ nhận vai trò của truyền thông trong việc bảo vệ trẻ em.
Tuy nhiên, có một thực tế, một số nhà báo khi tiếp cận vấn đề liên quan đến trẻ em chưa có hiểu biết cụ thể và đúng về trẻ em, dẫn đến quá trình tác nghiệp có sai sót không đáng có.
Nhiều bài báo khi đưa hình ảnh trẻ em lên báo chí, truyền thông, mặc dù có mục đích bảo vệ trẻ em, nhưng cách thức và phương pháp lại làm ảnh hưởng đến cuộc sống.
Của trẻ và gây tổn hại tới đời sống cá nhân và tinh thần các em.
Theo một khảo sát trên 5 tờ báo điện tử lớn trong top 50 trang web có lượng truy cập hàng đầu Việt Nam.
Chỉ trong một năm, có đến 548 bài báo có nội dung không bảo đảm quyền riêng tư của trẻ em, cho thấy tình trạng vi phạm quyền trẻ em trên các ấn phẩm báo chí đáng báo động.
Thực tế cho thấy, tác động từ thông tin báo chí và mạng xã hội đã khiến một số trẻ bỏ học vì xấu hổ, đẩy các em tới những hành vi tiêu cực, thậm chí là tự tử.
Vì vậy, các nhà báo cần có kỹ năng tác nghiệp và cách tạo ra những sản phẩm báo chí đúng với luật pháp, với chuẩn mực về đạo đức nghề nghiệp. Cái vụ việc cũng có thể là do trong quá trình tác nghiệp thì vẫn còn một số phóng viên có thể là trong quá trình phản ánh các cái vụ việc liên quan đến có trẻ em là nạn nhân hoặc trẻ em là nhân chứng thì là một số phóng viên.
Bảo đảm bí mật đời sống riêng tư cũng như là bí mật cá nhân của các em. Có thể là có những bài báo hoặc là những cái phóng sự còn đưa những cái hình ảnh về trẻ em.
Hoặc là đưa những cái hình ảnh liên quan đến bố mẹ của các em, rồi là ghi những cái địa chỉ lớp học, nơi ở của các em, rồi cũng như là các cái dịch vụ liên quan đến mà hiện nay thì các em đang được hưởng các cái dịch vụ đó.
Tôi xác nhận đây là một cái tình trạng mà đến thời điểm này là có giảm bớt.
Nhưng nó vẫn hết sức nhức nhối, mà tôi nói không phải chỉ chính các nhà báo đâu, mà ngay một số luật sư khi họ tham gia bảo vệ một số trường hợp trẻ em bị xâm hại, không biết do vô tình hay hữu ý là họ là những người nắm luật mà họ cũng tung những hình ảnh nạn nhân, những cái thân chủ của họ lên mạng, và chỉ khi cộng đồng có ý kiến thì họ cũng rút xuống.
bên cạnh đó mặc dù đã có những hiệu ảnh
Đã có những hiểu biết nhất định về mức độ nguy hiểm khi đăng tải hình ảnh con trẻ lên các trang mạng xã hội, nhưng không dễ để thay đổi được thói quen này trong suy nghĩ của người dân.
Về cá nhân mình thì Facebook của ai thì người đấy đăng cái hình ảnh của mình.
Ví dụ Facebook của mình thì mình rất hạn chế đăng hình ảnh của các con mình.
Ví dụ như là khi mà mình đăng thì chắc là phải vài tháng mình mới đăng một vài cái hình ảnh của con mình để cho họ hàng và bạn bè biết là con mình đã lớn lên vậy thôi.
Chứ mình không lạm dụng.
Các cái hình ảnh của con cái đưa lên hàng ngày hay là hàng tuần.
Mỗi người có một cái quan điểm riêng và cái việc là gia đình nào thì cũng có cái việc hành xử của gia đình đấy.
Nói chung là đối với nhà mình là rất ít khi đưa hình ảnh của các em bé lên mạng.
Để có thể nâng cao nhận thức cho người dân về việc bảo vệ quyền lợi cá nhân cho trẻ em thì rất cần sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan quản lý cũng như các phương tiện truyền thông và báo chí.
Trong Luật Trẻ em năm 2016 có hiệu lực từ tháng 6 năm 2017 đã quy định rõ về việc bảo vệ đời sống riêng tư và.
Thông tin cá nhân của trẻ em trên môi trường mạng.
Và mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành thông tư 09/2017 quy định rõ về tỷ lệ nội dung, thời điểm, thời lượng dành cho trẻ em và cảnh báo nội dung không phù hợp với trẻ em trên các phương tiện truyền thông báo nói, báo hình, báo in, báo điện tử và xuất bản phẩm.
Việc ban hành những điều luật thông tư như vậy là vô cùng cần thiết để có thể nâng cao nhận thức trong cộng đồng cũng như định hướng lại toàn bộ các loại hình báo chí, truyền thông, phát huy tốt vai trò của mình trong việc.
trong việc bảo vệ trẻ em
Tỷ lệ phát sóng của các cái chương trình cũng như là các cái xuất bản phẩm thì có thể nói là cũng là những cái quy định mà để các cơ quan báo chí cũng như là các nhà xuất bản thì có thể là trong cái thời gian tới thì trong quá trình thực hiện tôn chỉ mục đích các cái chương trình, các cái sản phẩm của mình thì cũng phải cần nghiên cứu để chúng ta thực hiện đúng các cái quy định của nhà nước.
Thì chúng tôi đánh giá là thông tư 09 có rất nhiều những cái điểm tiến bộ mà chắc chắn thì cũng sẽ giúp cho người dân, giúp cho trẻ em có được những cái cách tiếp cận thông tin được phù hợp nhất, thuận lợi nhất.
Và bên cạnh đó thì cũng có đưa ra những cái quy định trong cái việc là khi đăng tải.
Những cái hình ảnh, những cái thông tin có liên quan đến trẻ em thì cũng phải tuân thủ các cái quy định đã được quy định tại Luật Trẻ em cũng như là Nghị định số 56 của Chính phủ.
Bên cạnh việc các cơ quan quản lý nhà nước ban hành những điều luật, thông tư quy định cụ thể về quản lý cũng như nâng cao chất lượng truyền thông trong việc bảo đảm quyền lợi cho trẻ em.
Thì các cơ quan báo chí, truyền thông cũng cần tập trung đổi mới, nâng cao chất lượng các chương trình cho trẻ em để tuyên truyền, phổ biến những kỹ năng kiến thức cần thiết đến với cộng đồng.
các cơ quan báo chí truyền thông cũng cần tập trung đổi mới nâng cao chất lượng các kỹ năng kiến thức